2 phút sau, ngôi sao Li Shuai lại in dấu giày trong bàn thắng thứ hai của U23 Trung Quốc với đường chuyền như đặt để Li Xiaoming đánh đầu hạ gục thủ môn Oman.
Thua hai bàn, U23 Oman dồn đội hình lên hòng tìm kiếm bàn gỡ.
Tuy nhiên, khi mà đội khách vẫn đang bất lực trong đường và khung thành của Trung Quốc thì đội chủ nhà đã có được bàn thắng ấn định chiến thắng 3-0 nhờ công của Wei Sihao sau pha đánh đầu chính xác ở phút thứ 53.
Thắng đậm U23 Oman 3-0.
Chủ nhà U23 Trung Quốc có trận mở màn ấn tượng trong hành trình chinh phục ngôi vương tại giải U23 châu Á 2000.
Bây giờ là một thông tin của thị trường chuyển nhượng.
Carlos Tevez vừa khép lại quãng thời gian tròn một năm chơi bóng trong màu áo của Thân Hoa Thượng Hải để hoàn tất thủ tục trở lại câu lạc bộ Boca Juniors.
Tiền đạo người Argentina gia nhập Thân Hoa Thượng Hải vào tháng 12 năm ngoái.
Với bản hợp đồng có thời hạn 2 năm và hưởng mức lương cao nhất thế giới thời điểm đó 650.000 bảng trên một tuần.
Nhưng khoảng thời gian của cầu thủ 33 tuổi tại giải vô địch quốc gia Trung Quốc diễn ra không như mong muốn.
Khi anh liên tục gặp phải những chấn thương khác nhau và phải rời giải đấu sau khi chỉ để lại dấu ấn với 4 bàn thắng có được.
Được biết, Boca Juniors dù đã liên hệ với thân hoa Thượng Hải từ hồi mùa hè với định muốn đưa Tevez trở lại quê nhà.
Tuy nhiên, phải mãi đến khi thị trường chuyển nhượng mùa đông.
Năm nay mở cửa, đội bóng của Trung Quốc mới đồng ý để Tevez ra đi.
Giá trị của bản hợp đồng không được tiết lộ, nhưng đây sẽ là lần thứ ba Tevez khoác áo Boca Juniors.
Và là lần thứ hai anh trở lại câu lạc bộ này.
Hôm qua, các quan chức chính phủ Hàn Quốc xác nhận Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên sẽ tham dự.
Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 diễn ra vào tháng 2 tới tại Hàn Quốc.
Thông báo về đột phá.
Này được đưa ra khi hai nước tiến hành hội đàm cấp cao lần đầu tiên trong hơn 2 năm.
Theo đó, đoàn thể thao Triều Tiên sẽ cử đến Pyeongchang vận động viên, cổ động viên và những thành phần khác.
Trong dịp Olympic mùa đông diễn ra.
Hãng BBC cũng cho biết phía Hàn Quốc đã kêu gọi các vận động viên của cả hai miền diễu hành cùng nhau.
Tại lễ khai mạc Olympic mùa đông Pyeongchang. Tuy nhiên, vẫn chưa có tin Triều Tiên có chấp nhận đề xuất này hay không.
Trước đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cho biết.
Việc cử một phái đoàn tới Olympic mùa đông 2018 sẽ là cơ hội tốt để thể hiện sự đoàn kết giữa người dân nước này.
Trong khi đó, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cho rằng ông coi Olympic mùa đông 2018 là cơ hội đột phá.
Để cải thiện mối quan hệ giữa hai miền Triều Tiên hiện vẫn đang xung đột.
Trước đó, Mỹ đã đồng ý đề nghị của Hàn Quốc tạm ngừng các hoạt động diễn tập quân sự chung.
Từng dự kiến diễn ra trong thời gian Olympic mùa đông Pyeongchang 2018 diễn ra.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.